Huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang đã tổ chức lễ khởi công xây dựng công trình nhà tưởng niệm Bắc Hồ.
Đây là một trong những công trình chào mừng Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
50 năm thực hiện di trúc của Bác Hồ của tỉnh Hậu Giang.
Công trình này được xây dựng trong khuôn viên huyện ủy Châu Thành A, có diện tích 360 m2.
Với kết cấu phần mái và khung được làm từ bê tông cốt thép.
Công trình do Ban Quản lý Dự án các công trình xây dựng của huyện làm chủ đầu tư.
Tổng mức đầu tư 1,8 tỷ đồng, dự kiến sẽ hoàn thành sau 150 ngày thi công kể từ ngày khởi công.
Công trình nhà tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh được xây dựng có ý nghĩa rất lớn.
Là nơi để nhắc nhở cán bộ, đảng viên và nhân dân phải luôn giữ gìn phẩm chất đạo đức người cách mạng.
Nguyện học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Thật sự gương mẫu để giáo dục thế hệ trẻ nói theo.